Tuy nhiên, cần phải có thêm các nghiên cứu để có thể hiểu được mức độ ảnh hưởng thực sự của biến thể này đối với các biện pháp đối phó hiện đại, kể cả vaccine và phác đồ điều trị. Cảm ơn quý vị khán giả đã.